Tại trụ sở Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Chủ tịch thứ hai Thượng viện Campuchia Tiếp Ngôn đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Ban Đối ngoại Trung ương nước ta do đồng chí Nguyễn Huy Tăng, Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu, đang ở thăm và làm việc tại Campuchia.
Tại cuộc gặp, đồng chí Nguyễn Huy Tăng nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực mà nhân dân Campuchia đã đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, đồng thời trao đổi, đề xuất một số nội dung và biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.
Ngài Tép Ngôn đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai đảng đã góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa.
Ngài Tép Ngôn mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai thực hiện có hiệu quả các nội dung thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.